Tiếp đại sứ Thụy Điển Fredrik Hogberg chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị đại sứ cần thúc đẩy đưa kim ngạch thương mại và đầu tư giữa hai nước tăng cao hơn nữa.
Vì hiện kim ngạch thương mại song phương mới đạt 1,2 tỷ đô la Mỹ, còn Thụy Điển đứng ở vị trí thứ 39 trong số các nước đầu tư vào Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh là hai nước có quan hệ chính trị tin cậy lẫn nhau nên Việt Nam và Thụy Điển cần mở rộng hợp tác mạnh mẽ hơn nữa trên nhiều lĩnh vực.
Bên cạnh lĩnh vực giáo dục đào tạo và khoa học công nghệ.
Đại sứ Fredrik Hogberg cho biết chưa bao giờ các doanh nghiệp Thụy Điển lại quan tâm đến Việt Nam như hiện nay.
Ngay trong tháng tới, hãng ô tô Volvo sẽ mở phòng trưng bày tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Một số công ty khác cũng sẽ mở rộng đầu tư của mình ở Việt Nam và đường bay thẳng từ Thụy Điển tới Phú Quốc mới được mở sẽ thúc đẩy hơn nữa hợp tác giữa hai nước.